Hiện đang là thời điểm nhiều lễ hội đầu xuân được tổ chức, thu hút rất đông du khách thập phương đi chảy hội.
Điều này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Để bảo đảm giữ gìn trật tự an toàn giao thông, các lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Kạn đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Nhằm giúp cho người dân đi lại thuận tiện và an toàn hơn.
Trong không khí tưng bừng mừng hội xuân Kỷ Hợi, mọi người ở khắp nơi đổ dồn về các lễ hội khiến giao thông tăng đột biến.
Dọc tuyến quốc lộ 3 đi qua thành phố Bắc Kạn những ngày này, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông rất đông đúc.
Nhưng nhờ có sự điều tiết của lực lượng cảnh sát giao thông, công an trật tự thành phố Bắc Kạn.
Nên việc lưu thông trên đường được bảo đảm, không xảy ra tình trạng tắc đường, chen lấn, xô đẩy khi tham gia lễ hội.
trong không khí tưng bừng mừng hội xuân kỷ hợi mọi người ở khắp nơi đổ rồn về các lễ hội khiến giao thông tăng đột biến

Ban An toàn giao thông tỉnh Bắc Kạn đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo các ngành thành viên, Ban An toàn giao thông các địa phương.
Triển khai các giải pháp, phương án phân luồng giao thông và bảo đảm an toàn giao thông cho các lễ hội, tuyên truyền nâng cao ý thức cho người dân.
Ngoài ra, lực lượng thanh tra giao thông và công an địa bàn kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình lấn chiếm hành lang.
Vỉa hè làm nơi buôn bán, thường xuyên nhắc nhở xử lý các hộ kinh doanh gần các đền, chùa, lễ hội không vi phạm.
Do vậy, người điều khiển phương tiện giao thông cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật khi đang giao thông, đặc biệt là chấp hành các quy tắc giao thông.
Du xuân cầu lộc cầu an.
Đã trở thành một nét đẹp lâu đời của dân tộc ta.
Vì thế để du xuân trọn vẹn, an toàn thì mỗi người dân khi tham gia giao thông.
Cần có ý thức bảo vệ bản thân mình bằng cách đi đúng tốc độ cho phép.
Chú ý quan sát, đội mũ bảo hiểm và đặc biệt là không lái xe khi đã sử dụng rượu bia.